Nhận quyền sử dụng đất, nghị định cũng mở ra điều kiện đối với trường hợp giao đất trái thẩm quyền mà phù hợp với quy hoạch, không tranh chấp, có nhà ở hay không đều được xem xét để công nhận quyền sử dụng đất. Nếu như trước đây giao dịch bảo đảm trong 3 ngày thì nay rút xuống còn 2 ngày, trong khi thủ tục cấp giấy chứng nhận được rút lại chỉ còn 7 đến 10 ngày thay vì 15 ngày như trước. Hôm qua, 8 thuyền viên và tàu cá biển số NA 3672TS gặp nạn trên biển đã được tàu của Hải đội 2 lai kéo vào bờ an toàn sau gần 20 tiếng đồng hồ tìm kiếm cứu nạn.
Trước đó vào ngày 27 tháng 2, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Nghệ An nhận được thông báo tàu cá mang số hiệu NA 93672 TS và 8 thuyền viên do Trần Văn Toàn, trú tại xóm 8, xã Sơn Hải, huyện Quỳnh Lưu làm thuyền trưởng.
Đang hoạt động cách Mũi Ròn, tỉnh Hà Tĩnh khoảng 22 hải lý về phía đông bắc, bị hỏng máy, thả trôi trên biển không thể sửa chữa, có nguy cơ bị chìm, cần hỗ trợ khẩn cấp.
Sau khi nhận được thông báo, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã chỉ đạo các đồn biên phòng tuyến biển, chính quyền địa phương, các tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí tàu bị nạn để đến hỗ trợ.
Đồng thời điều động tàu biên phòng 061901 cùng 15 cán bộ chiến sĩ hải đội 2 lên đường cứu nạn.
Đến ngày 1 tháng 3, tàu biên phòng đã lai dắt tàu cá bị nạn vào cập tại cảng Hải đội 2 an toàn và tiến hành các thủ tục bàn giao cho chính quyền địa phương.
Còn tại khu vực biển Cô Tô, tỉnh Quảng Ninh, vào lúc 16 giờ 30 phút ngày 1 tháng 3, lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã phát hiện và kiểm tra tàu Đông Bắc 01 QN 6238 đang vận chuyển trái phép dầu đeo trên biển.
Qua kiểm tra tàu Đông Bắc.
Có 3 thuyền viên do ông Đặng Văn Vương, quê quán phường Yên Hải, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh làm thuyền trưởng, đang vận chuyển khoảng 50.000 lít dầu đeo.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng không chứng minh được giấy tờ, hóa đơn hợp pháp của toàn bộ số dầu trên.
Ông Vương khai nhận số dầu trên được mua gom từ nhiều nguồn trôi nổi và bán cho các tàu thuyền làm ăn trên biển.
Hiện cơ quan Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã tạm giữ phương tiện, hàng hóa, tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Tân Uyên Lai Châu vừa tổ chức họp báo công bố kết quả đấu tranh phá chuyên án 217L, bắt hai đối tượng vận chuyển 39 bánh heroin.
Đây là chuyên án thu giữ được số lượng heroin lớn nhất từ trước tới nay trên địa bàn tỉnh Lai Châu.
Theo đó, từ đầu tháng 1 năm 2017, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng trinh sát thuộc Công an huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu nắm được nguồn tin về đối tượng người dân tộc Hơ Mông ở huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, thường xuyên vận chuyển ma túy với số lượng rất lớn đi tiêu thụ tại Lào Cai.
Qua công tác điều tra, nắm tình hình, ngày 14 tháng 2 năm 2017, Công an huyện Tân Uyên đã xác lập chuyên án mang bí số 217L để đấu tranh phá án.
Các đối tượng gồm Hạng A Lau và Sông Thị Dí đều thuộc huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đã vận chuyển 39 bánh heroin cho một đối tượng người Lào tên là Củ sang huyện Sapa, tỉnh Lào Cai để giao cho người mua hàng với số tiền 150 triệu đồng.
Căn cứ tính chất, mức độ nghiêm trọng của vụ án.
Sau khi hoàn thiện thủ tục ban đầu, cơ quan điều tra công an huyện Tân Uyên đã chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án, vật chứng cùng đối tượng tới cơ quan điều tra công an tỉnh Lai Châu.
Để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Tại Quảng Bình, lực lượng chức năng tỉnh vừa kiểm tra, phát hiện xe khách mang biển kiểm soát 47B 00845 do Lê Văn Thành, sinh năm 1988, trú tại Đức Long, Đức Thọ, Hà Tĩnh.
Điều khiển vận chuyển 1.000 bao thuốc lá hiệu Z không có giấy tờ hợp pháp.
Số thuốc lá nhập lậu này được cất dấu tinh vi trong hầm được gia cố thêm của xe.
Hiện cơ quan điều tra đã tiến hành tạm giữ hàng hóa và giấy tờ liên quan để điều tra làm rõ và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Trước đó, lực lượng công an tỉnh Quảng Bình cũng đã phát hiện và bắt giữ một xe ô tô rơ móc mang biển kiểm soát 51C 67050 do lái xe Nguyễn Hoàng Gia.
Trú tại Ninh Sơn, thành phố Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh, điều khiển đang vận chuyển hàng hóa không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp lệ gồm.
Cặp đèn tín hiệu ô tô, 750 bộ biến áp, rất nhiều pin MacBook, kích sóng wifi và âm ly hiệu Yamaha.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ, ông Ryan Rinker.
Được phê chuẩn là Bộ trưởng Nội vụ.
Chính phủ Anh tuyên bố giữ nguyên quan điểm về dự luật Brexit.
Thượng viện Mỹ vừa phê chuẩn hạ nghị sĩ Ryan Rinker, đại diện cho bang Montana làm Bộ trưởng Nội vụ.
Theo đề cử của Tổng thống Donald Trump.
Trong phiên điều trần trước đó, ông Juncker đã cam kết xem xét lại chính sách hạn chế khai thác dầu khí.
Dưới thời cựu Tổng thống Barack Obama, nhưng ông cũng thừa nhận khí hậu trái đất đang biến đổi.
Cần nghiên cứu những tác động đối với con người.
Ông Juncker cũng loại bỏ khả năng bán hoặc chuyển nhượng đất đai.
Lập trường vốn được nhiều người trong phe Dân chủ ủng hộ.
Tân Bộ trưởng Nội vụ cho biết sẽ ưu tiên duy trì các nguồn quỹ để bảo tồn mạng lưới công viên quốc gia.
Và nguồn tài nguyên đất của liên bang.
Tổng thống Trump đã nhậm chức được hơn một tháng, tuy nhiên nội các của ông vẫn đang trong quá trình hoàn thiện.
Tổng thống Mỹ Donald Trump và Thủ tướng Anh Theresa May đã nhất trí hoãn chuyến thăm Anh của ông Trump.
Sau nhiều cuộc biểu tình tại Anh phản đối chuyến thăm của nhà lãnh đạo này.
Dự kiến chuyến thăm chính thức này của ông Donald Trump sẽ lui lại chính sách gây nhiều tranh cãi của ông Trump khi ông đến Anh.
Thủ tướng Anh đã mời Tổng thống Mỹ sang thăm Anh ngay sau khi ông Trump nhậm chức.
Nhưng ngay sau khi lời mời chính thức được công bố.
Nhiều cuộc biểu tình phản đối chuyến thăm đã diễn ra tại Anh.
Từ cả phía người dân và trong quốc hội.
Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Jean-Claude Juncker vừa công bố sách trắng về tương lai châu Âu với 5 kịch bản.
Văn kiện này được đưa ra nhằm chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh đặc biệt của Liên minh châu Âu tại Rome, Italia vào ngày 25 tháng 3 tới.
Chủ tịch EC liệt ra 5 kịch bản cho châu Âu, tương đương với các mức độ hòa nhập khác nhau.
Và kêu gọi các lãnh đạo châu Âu phải có lập trường rõ ràng.
Một trong những kịch bản là châu Âu sẽ tái tập trung vào thị trường chung.
Khi tính đến việc 27 nước thành viên không có khả năng tìm thấy tiếng nói chung trong rất nhiều lĩnh vực.
Ngược lại, một con đường khác là EU sẽ phải làm việc chung với nhau nhiều hơn nữa thông qua việc mở rộng khả năng chia sẻ.
Các năng lực của 27 nước. Giữa hai kịch bản trên là phương án trung gian được vạch ra với một châu Âu nhiều tốc độ.
Ở đó, những người muốn hợp tác cùng nhau nhiều hơn nữa trong lĩnh vực quốc phòng hay quản trị khu vực Eurozone.
Sẽ không bị cản trở bởi những bên vốn còn đang do dự.
Ngày 25 tháng 3 tới, sách trắng sẽ được đặt.
Trên bàn của các nguyên thủ quốc gia tại hội nghị thượng đỉnh Rome để lãnh đạo quốc gia EU lựa chọn ra phương thức.
Mà theo đó châu Âu sẽ xây dựng lên tương lai của chính mình.
Sau khi Thượng viện Anh bỏ phiếu yêu cầu chính phủ Anh sửa đổi dự luật Anh rời khỏi Liên minh châu Âu.
Chính phủ của Thủ tướng May tuyên bố quyết tâm giữ nguyên nội dung dự luật Brexit, không bổ sung.
Và vấn đề này sẽ được đưa ra bản thảo tại Hạ viện Anh vào tuần tới.
các nghị sĩ thượng viện yêu cầu thủ tướng may đưa ra bản thảo tại hạ viện anh vào tuần tới
Đưa vào trong dự luật điều khoản đảm bảo các công dân EU đang sinh sống tại Anh.
Được quyền sinh sống và làm việc ở Anh sau Brexit.
Tuy nhiên, theo quan điểm của chính phủ Anh, London sẽ đợi để các nước trong EU phải có điều khoản tương tự như vậy.
Đối với các công dân Anh hiện đang sinh sống tại EU, chứ không muốn đơn phương đưa ra lời đảm bảo như Thượng viện yêu cầu bổ sung.
Với kết quả bỏ phiếu tại Thượng viện, Thủ tướng Anh sẽ phải rất nỗ lực để thuyết phục các nghị sĩ tại Hạ viện vào tuần tới.
Ba kiến.
Sư không mấy tên tuổi của Tây Ban Nha đã được công bố là chủ nhân của giải thưởng kiến trúc danh giá Pritzker 2015.
Với công trình kiến trúc công cộng giúp giảm thiểu tác động của biến đổi khí hậu với đời sống của con người.
Đây là lần đầu tiên giải thưởng được coi là Nobel trong lĩnh vực kiến trúc và được trao cho ba người.
Cả ba kiến trúc sư Rafael Aranda, Camille Pigem và Raymond Viata đều làm việc cho hãng kiến trúc RCR của Tây Ban Nha.
Những công trình của nhóm kiến trúc sư này từ các không gian công cộng và tư nhân tới các công trình văn hóa, các viện giáo dục cho thấy tài năng của họ trong việc hòa quyện môi trường xung quanh.
Vào các công trình này. Giải thưởng kiến trúc Pritzker được thành lập từ năm 1979 và là giải thưởng thường niên của quỹ Hyatt để vinh danh một kiến trúc sư còn sống với những đóng góp của họ.
Người nhận giải thưởng sẽ được nhận 100.000 đô la Mỹ, nhưng quan trọng hơn, họ sẽ nhận được sự công nhận trên toàn thế giới.
Những thông tin quốc tế cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.